Ban chỉ đạo đề án số hóa truyền hình Việt Nam đã chính thức trả lời báo chí về thời điểm ngừng phát sóng truyền hình tương tự mặt đất, hay còn gọi là truyền hình analog, tại 4 thành phố trực thuộc Trung ương là Hà Nội, Hải Phòng, Thành phố Hồ Chí Minh và Cần Thơ.
Theo đó, thời điểm chính thức tắt sóng truyền hình tương tự tại bốn thành phố này là 24 h ngày 15 tháng 8 năm 2019.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo, hiện nay vùng phủ sóng truyền hình số DVB-T2 tại 4 thành phố Hà Nội, Hải Phòng, Thành phố Hồ Chí Minh và Cần Thơ đã đảm bảo lớn hơn hoặc bằng vùng phủ sóng truyền hình tương tự mặt đất.
Tại phần lớn các địa bàn đã được phủ sóng truyền hình số mặt đất, số lượng kênh truyền hình có thể thu được từ 26 kênh đến 70 kênh chương trình, trong đó có 5 đến 7 kênh chương trình HD.
Toàn bộ địa bàn của bốn thành phố Hà Nội, Hải Phòng.
Hồ Chí Minh và Cần Thơ thì đã được phủ sóng truyền hình kỹ thuật số.
Và do vậy, vào cái thời điểm ngày 15 tháng 8 khi tắt sóng truyền hình tương tự tới đây thì toàn bộ những người thu xem truyền hình với các trang thiết bị phù hợp thì hoàn toàn có thể là tiếp tục xem các cái chương trình truyền hình phát kỹ thuật số.
Về hỗ trợ đầu thu truyền hình số mặt đất, Quỹ Dịch vụ Viễn thông Công ích, Bộ Thông tin và Truyền thông đã thực hiện việc hỗ trợ đầu thu truyền hình số mặt đất tới các hộ nghèo.
Cận nghèo theo quy định tại bốn thành phố.
Trực thuộc Trung ương và địa bàn 19 tỉnh lân cận. Số lượng hộ nghèo, cận nghèo phát sinh theo chuẩn mới tại 4 thành phố nêu trên khoảng 38.000 hộ đang được Quỹ Dịch vụ Viễn thông Công ích khẩn trương hỗ trợ.
Và dự kiến đến thời điểm ngừng phát sóng truyền hình tương tự thì hầu hết các hộ gia đình sẽ được lắp đặt đầu thu truyền hình số mặt đất.
Hiện nay tất cả các đơn vị có liên quan thì đều rất là quyết tâm huy động toàn bộ lực lượng để đảm bảo là đến thời điểm tắt sóng hoàn toàn sóng tương tự đấy vào thời điểm 24 giờ ngày 15 tháng 8.
Thì tuyệt đại đa số các hộ nghèo mà phát sinh mới theo tiêu chuẩn mới đấy thì cũng được hỗ trợ để đảm bảo là không bị gián đoạn cái việc xem các chương trình truyền hình.
Bên cạnh việc phải bảo đảm thực hiện đúng lộ trình của đề án số hóa, khi ngừng phát sóng analog cũng sẽ có những ảnh hưởng nhất định.
Do vậy, ban chỉ đạo đề án cần có những chủ trương để hạn chế tối đa ảnh hưởng đến người dân.
Để làm được điều này, rất cần những chính sách hỗ trợ tới các vùng phụ cận bị ảnh hưởng.
Các đơn vị thuộc bộ, các sở thông tin và truyền thông của 4 thành phố cần hỗ trợ kịp thời cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo tích cực nhất để người dân tiếp tục được xem các chương trình truyền hình như trước đây.